Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 16 h ngày 3 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,8 độ Vĩ Bắc, 112,2 độ Kinh Đông, cách bờ biển Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận khoảng 300 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, tức 115 đến 135 km một giờ, giật cấp 15.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 4 giờ ngày 4 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,3 độ Vĩ Bắc, 109,5 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển các tỉnh từ Phú Yên đến Ninh Thuận.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, tức là 115 đến 135 km trên giờ, giật cấp 15.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía tây khu vực giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía Tây Bắc quần đảo Trường Sa, có mưa bão, gió mạnh cấp 8, cấp 10, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 15, biển động dữ dội.
Cấp độ rủi ro thiên tai bão cấp 3, riêng các tỉnh Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận cấp 4.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Nam, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Khoảng sáng sớm mai, ngày 4 tháng 11, bão sẽ đi vào đất liền các tỉnh từ Nam Phú Yên đến Bắc Bình Thuận.
Với sức gió mạnh nhất cấp 11, cấp 12, giật cấp 15, sau đó tiếp tục đi sâu vào đất liền và suy yếu dần.
Đến 16 giờ ngày 4 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,1 độ Vĩ Bắc, 107 độ Kinh Đông trên khu vực biên giới Việt Nam Campuchia.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Cấp độ rủi ro thiên tai bão cấp 3, riêng các tỉnh Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận cấp 4.